Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã dự và chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Tổng kết 5 năm thực hiện phong trào thi đua bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn 2016-2020 và năm an toàn giao thông hai nghìn hai mươi.
Trong 5 năm qua, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các đơn vị chức năng hoàn thành.
Và đưa vào khai thác 132 công trình dự án, xử lý 1.142 điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Từ năm 2016 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 21 triệu trường hợp vi phạm giao thông.
Bị xử lý, phạt tiền trên 14.000 tỷ đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông trong 5 năm qua, toàn quốc xảy ra 94.024 trường hợp.
Khiến gần 40.000 người chết và trên 77.000 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước, giảm gần 43% số vụ, giảm 19% số người chết và giảm gần 54% số người bị thương.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Số vụ người chết và người bị thương vì bị tai nạn giao thông vẫn cao.
Tình trạng ùn tắc giao thông tại các trục giao thông trọng điểm có nhiều diễn biến phức tạp.
Các vụ vi phạm về tải trọng xe vẫn chưa được xử lý triệt để.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Nỗ lực của các cấp, các ngành, các địa phương trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Và đề nghị các bên cần nhìn nhận thẳng thắn thực trạng để đưa ra các giải pháp trong thời gian tới.